Với sự tham gia của 260 doanh nghiệp đến từ Quảng Đông, Hồng Kông, Macau, Trung Quốc và Việt Nam.
Hội chợ xuất nhập khẩu là cơ hội để các doanh nghiệp Việt gặp gỡ trực tiếp các nhà sản xuất.
Trao đổi về những nhu cầu hợp tác trên nhiều nhóm ngành hàng và lĩnh vực được trưng bày tại hội chợ.
Như thiết bị điện tử, vật liệu xây dựng, thời trang, đồ gia dụng, sản phẩm công nghệ và phụ kiện.
Từ đó tạo ra cơ hội hợp tác trong lĩnh vực xuất khẩu và nhập khẩu giữa các doanh nghiệp.
Cùng với đó, sau lễ khai mạc, diễn đàn hợp tác thương mại và đầu tư đã được tổ chức.
Tại đây, các nhà quản lý, doanh nghiệp đã cùng chia sẻ về kinh nghiệm hợp tác.
Thu hút đầu tư giữa tỉnh Quảng Đông và các địa phương Việt Nam.
Hội chợ diễn ra trong 3 ngày từ 28 đến 30 tháng 8 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Hà Nội.